Công an huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Võ Văn Thừa.
Trú tại tỉnh Bình Dương về hành vi cướp tài sản và giết người.
Tại cơ quan điều tra, Thừa khai nhận Thừa làm công nhân cho một công ty thuộc khu công nghiệp Phước Đông, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Và đồng thời đam mê cờ bạc.
Trước khi gây án, Thừa đã lấy con dao tại phòng trọ giấu trong người rồi điều khiển xe mô tô đến quán cà phê.
Rồi mua dâm với nạn nhân với giá 400 đồng.
Sau đó nạn nhân đánh rơi điện thoại, Thừa đã cướp điện thoại và rút con dao ra đâm nạn nhân lên xe tẩu thoát.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu và hiện sức khỏe hồi phục.